Sáng nay, một cửa hàng tiện lợi tại quận 4 thành phố Hồ Chí Minh bị sập khiến nhiều người mắc kẹt bên trong.
Đến thời điểm hiện tại đã ghi nhận một người tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng có mặt thực hiện nhiệm vụ.
Lực lượng chức năng đã huy động 37 cán bộ chiến sĩ tham gia cứu hộ.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, 8 người đã kịp thời thoát nạn.
Một người bị mắc kẹt trong tình trạng bất tỉnh được đưa ra ngoài đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Cửa hàng trên có diện tích khoảng 70 m hai, có một tầng đúc giả.
Cửa hàng vừa mới sửa chữa, gần đây mới hoạt động trở lại đã gặp sự cố trên.
Lực lượng chức năng đã kiểm tra và xác định không còn người mắc kẹt bên trong.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố thêm một đối tượng.
Trong đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề qua mạng quy mô rất lớn trên 1.000 tỷ đồng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Như vậy đến nay đã có 25 đối tượng trong đường dây này bị khởi tố để điều tra về các hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Trọng Long, 32 tuổi và Nguyễn Ngọc Khoa, 33 tuổi, cùng chú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào ngày 7 tháng 12 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh.
đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi.
Đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây ở nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắk, tỉnh Khánh Hòa và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đây là đường dây ghi số đề và cá độ bóng đá quy mô rất lớn, hoạt động liên tỉnh, rất tinh vi.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã tạm giữ hơn 350 triệu đồng, 16 thẻ ATM, 2 laptop, 35 điện thoại di động.
Và hai xe ô tô liên quan đến hoạt động ghi số đề và cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình mỗi ngày khoảng 5 tỷ đồng và từ đầu năm 2022 đến khi bị bắt, tổng số tiền giao dịch đánh bạc hơn 1.000 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định sáng nay cho biết đã ra quyết định tạm giữ trong thời hạn 3 ngày.
Đối với Đào Văn Tình, chú tại huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
trước đó tại km một nghìn hai trăm mười sáu năm trăm linh
Quốc lộ 1 đoạn qua thôn Trung Thành, xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tổ công tác trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Dừng ô tô khách 17B 22252 do tài xế Tình điều khiển để kiểm tra, kiểm soát về người và phương tiện theo quy định.
Tuy nhiên, lái xe Tình không những không xuống che mà còn không chấp hành việc xuất trình giấy tờ theo quy định.
Không những thế, Tình còn điều khiển xe lùi đâm vào rào chắn chuyên dụng làm ngã đổ, hư hỏng rào chắn.
Rồi tiếp tục tăng ga bỏ chạy và tông thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông đang ra hiệu lệnh dừng phương tiện trước đầu xe.
Khi bị chặn lại, Tình tiếp tục kích động, lôi kéo hành khách trên xe chống đối và livestream trên mạng xã hội. Kiểm tra xác minh, các lực lượng làm rõ ô tô khách này khi đi qua địa phận tỉnh Bình Định chở 43 người, 6 trẻ em, vượt 15 người theo quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành lập biên bản về hành vi chở quá số người quy định.
Chiếc container va chạm với một xe 7 chỗ lưu thông cùng chiều khiến container lật ngang ngay trước cầu 11 trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra vào sáng ngày hôm nay gây ra tình trạng kẹt xe kéo dài hơn 2 km.
Thông tin ban đầu.
Tài xế Đạt chú tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe container kéo theo rơ móc lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông. Đến cầu 11 thuộc ấp 4 xã Đồng Tiến bất ngờ va chạm với ô tô 7 chỗ do tài xế tên Tuấn, ngụ tỉnh Bình Dương điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông mạnh khiến chiếc container lật ngang ngay trước cầu, gây ra tình trạng kẹt xe.
Vụ tai nạn khiến hai phương tiện hư hỏng nặng, rất may không gây thiệt hại nặng về người. Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, đốt pháo cho có không khí Tết, đó là quan niệm tồn tại bao lâu nay của nhiều người dân.
Tuy nhiên, việc mua bán, sản xuất, tàng trữ, sử dụng pháo trái phép không chỉ là hành vi vi phạm pháp luật mà còn gây ra nhiều tác hại khôn lường cho người dân.
Chính vì vậy mà trong những ngày cận kề Tết Nguyên đán, lực lượng công an đã tăng cường triển khai nhiều biện pháp nhằm ngăn chặn tình trạng mua bán, sử dụng pháo trái phép, góp phần đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.

Tình hình mua bán sử dụng trái phép pháo trong dịp Tết diễn biến khá phức tạp. Tuy nhiên, do thủ đoạn hoạt động của các đối tượng rất tinh vi nên gây ra nhiều khó khăn cho lực lượng công an trong việc kiểm tra, phát hiện. Thực tế thì chúng.
tình hình mua bán sử dụng trái phép pháo trong dịp tết diễn biến khá phức tạp tuy nhiên do thủ đoạn hoạt động của các đối tượng rất tinh vi nên gây ra nhiều khó khăn cho lực lượng công an trong việc kiểm tra phát hiện

tuy nhiên do thủ đoạn hoạt động của các đối tượng rất tinh viên